Phần 1 mang chủ đề Bản tình ca cho em, phần 2 với chủ đề Sắc màu tình yêu và phần 3 là Trở về.
Chương trình có sự tham gia biểu diễn của nhiều thế hệ ca sĩ như nghệ sĩ nhân dân Thái Bảo, nghệ sĩ ưu tú Đức Long, nghệ sĩ ưu tú Việt Hoàn, nghệ sĩ ưu tú Phương Thảo, Tân Nhàn, Lê Anh Dũng, Ngọc Anh, Mỹ Dung.
Mỗi phần gồm nhiều tiết mục đặc sắc, trong đó có nhiều bản tình ca lãng mạn từng song hành cùng nhiều thế hệ người Việt Nam yêu âm nhạc như Phượng Hồng, Gửi lại em.
Bản tình ca cho em, Tóc gió thôi bay, Nơi gặp gỡ tình yêu, Giọt nắng bên thềm.
Được dàn dựng công phu, kết hợp giữa thơ, âm nhạc, múa và âm thanh ánh sáng hiện đại, chương trình đã tạo nhiều cảm xúc cho khán giả.
Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội vừa tổ chức phát động cuộc thi ảnh nghệ thuật quốc tế với chủ đề Tự hào Hà Nội.
Cuộc thi nhằm góp phần tăng cường công tác tuyên truyền, quảng bá về lịch sử, văn hóa và con người thủ đô, tôn vinh giá trị của Hà Nội nghìn năm văn hiến, thủ đô anh hùng, thành phố vì hòa bình với bạn bè quốc tế.
Thông qua cuộc thi, ban tổ chức mong muốn góp phần tôn vinh vẻ đẹp đời sống sinh hoạt hàng ngày, giới thiệu tới du khách trong nước và quốc tế một bức tranh toàn cảnh về lịch sử, văn hóa và con người thủ đô.
Đồng thời tạo môi trường thuận lợi để những người đam mê nhiếp ảnh chuyên và không chuyên được thể hiện tài năng, góp phần làm phong phú thêm nguồn tư liệu ảnh của thành phố.
Thời gian nhận tác phẩm từ ngày 1 tháng 11 năm 2018 đến tháng 7 năm 2019.
Lễ công bố kết quả, trao giải và trưng bày triển lãm những tác phẩm chất lượng sẽ diễn ra từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 10 tháng 10 năm 2019 tại khu vực tượng đài Lý Thái Tổ, thành phố Hà Nội. Thưa quý vị và các bạn, mới đây tại Hà Nội đã diễn ra đêm nhạc Che mùa thu dưới sự trình diễn của dàn nhạc Sức Sống Mới. Những âm thanh mộc mạc của các loại nhạc.
thưa quý vị và các bạn mới đây tại hà nội đã diễn ra đêm nhạc tre mùa thu dưới sự trình diễn của giàn nhạc sức sông mới

sự pha trộn độc đáo giữa cổ điển và hiện đại đã mang đến nhiều ấn tượng cho những người tham gia
Chịu trách nhiệm phối khí, biên soạn phần lớn các tác phẩm biểu diễn cho dàn nhạc. Mình muốn chứng minh với khán giả Việt Nam.

Và giờ tôi đã trở thành một nhạc công chơi các loại nhạc cụ bằng tre nứa của Việt Nam.
Tôi thấy rất vui vì điều này.
Đêm nhạc không chỉ dành cho những khán giả lớn tuổi.
Mà còn có nhiều tác phẩm âm nhạc dành cho các em nhỏ rất vui nhộn, ngộ nghĩnh.
Được giới thiệu trong chương trình như Chuột chũi bé nhỏ hay bài ca về chú nhím.
Qua phần thể hiện của dàn hợp xướng thiếu nhi quốc tế Hà Nội Voice.
cảm ơn quý vị đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng mình
Và nhạc cụ tre nứa Việt Nam mang đến.
thưa quý vị và các bạn
Truyền thống của Việt Nam đến gần hơn với bạn bè quốc tế. Thưa quý vị và các bạn, nhằm bảo tồn và phát huy các giá trị nguyên bản của nghệ thuật hát chầu văn.
Trung tâm âm nhạc truyền thống Thăng Long kết hợp cùng Trung tâm Văn hóa thành phố Hà Nội.
Tổ chức chương trình Hát Văn Thi Một thời vắng bóng 2000.
Với sự có mặt của các nghệ nhân gạo cội cùng các cung văn trên khắp cả nước.
Hát chầu văn là một loại hình nghệ thuật ca hát cổ truyền của Việt Nam.
Đây là hình thức lễ nhạc gắn liền với nghi thức hầu đồng của tín ngưỡng tứ phủ.
Và tín ngưỡng thờ Đức Thánh Trần, một tín ngưỡng dân gian Việt Nam.
Bằng cách sử dụng âm nhạc mang tính tâm linh với các lời văn trau chuốt, nghiêm trang.
Chầu văn được coi là hình thức ca hát mang ý nghĩa chầu thánh.
Sự đứt gãy về thời gian và môi trường diễn xướng.
Làm cho hát văn cổ truyền dần mai một theo năm tháng.
Nhiều năm gần đây, Trung tâm Văn hóa thành phố Hà Nội đã tổ chức nhiều hoạt động giao lưu văn hóa.
Liên hoan nghệ thuật hát chầu văn.
Chương trình trải nghiệm lần này cũng nằm trong các chuỗi hoạt động.
Nhằm lấy lại vị thế cho chầu văn truyền thống.
Chương trình trải nghiệm Hát Văn Thi một thời vang bóng lần này.
Nhằm giới thiệu, truyền dạy, giúp cho cộng đồng, đặc biệt là giới trẻ.
Có thêm sự hiểu biết về các loại hình di sản văn hóa phi vật thể tiêu biểu của Hà Nội.
Góp phần khơi dậy ý thức tự hào dân tộc, tình yêu Tổ quốc.
Và trách nhiệm giữ gìn phát huy vốn văn hóa quý báu mà cha ông ta để lại.
Tham gia chương trình lần này có rất nhiều cung văn, nghệ nhân trên địa bàn Hà Nội.
Và các tỉnh phía Bắc đến giao lưu học hỏi và chia sẻ kinh nghiệm. Đến đây với tâm huyết làm nghề và tâm huyết đạo nghệ để học hỏi lẫn nhau, để giao lưu rồi chia sẻ với nhau, thiếu thì bù đắp cho nhau, để trau dồi lại cho thế hệ kế tiếp.
Mở đầu cho chương trình là phần dâng văn thờ của hai nghệ nhân dân gian khách mời.
Hoàng Trọng Kha và Đinh Công Mạnh. Đây là nghi thức đầu tiên trước mỗi giá đồng.